Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố Nguyễn Thanh Hải, 36 tuổi.
trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo kết quả điều tra, Hải là quản lý chính tại văn phòng nhà xe Tiến Oanh, số 134 đường.
Hai Bà Trưng, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đêm 10 tháng 7, Hải cùng hai tài xế khác đi trên xe ô tô tải của nhà xe Tiến Oanh.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Buôn Ma Thuột, sau đó trốn tránh không đi khai báo y tế.
Đến nhiều nơi tiếp xúc nhiều người.
6 ngày sau, Hải có các biểu hiện đau mỏi cơ tay, ho sốt, xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Thời điểm này, Hải vẫn không khai báo trung thực, khiến cho việc truy vết, xác định nguồn lây.
Của cơ quan chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Quá trình điều tra, đến nay công an đã xác định có 10 người ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bị lây nhiễm covid mười chín từ Hải.
Trong thời gian đầu thành phố Đà Nẵng trở lại trạng thái bình thường mới.
Tình hình trật tự an toàn giao thông chưa đi vào ổn định.
Vẫn còn không ít những người vi phạm luật giao thông đường bộ.
Công tác tuần tra xử lý đang được công an thành phố Đà Nẵng đẩy mạnh.
Nhằm kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Ngã tư đường Điện Biên Phủ, Hà Huy Tập vào giờ cao điểm.
Nhiều trường hợp lưu thông vượt đèn đỏ, đi vào làn đường cấm, lấn làn đường.
Đều được tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Thanh Khê.
Lập biên bản xử phạt vi phạm luật giao thông đường bộ.
Sau giãn cách, nhiều người tham gia giao thông vẫn còn tâm lý chủ quan.
Đòi hỏi sự vào cuộc, xử lý quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Mình là vi phạm lỗi đi không đúng làn đường quy định. Bản thân chú đã đi vào làn đường ô tô. Bây giờ lỗi mình lỗi vi phạm luật giao thông đường bộ ấy. Hiện nay là gia đình có thằng em mới mất bị ung thư ở Trường Chinh đó. Vì vậy đi thì cũng vi phạm đang bị lấn làn đường, cũng mong ở đây.
Ở thời điểm này, khi các phương tiện lưu thông dần trở lại bình thường, lực lượng cảnh sát giao thông các quận huyện.
Đều tăng cường bố trí các tổ công tác vừa tuần tra vừa chốt chặn xử lý các trường hợp vi phạm.
Những phương tiện đậu đổ sai thời gian quy định theo ngày chẵn lẻ.
Cũng được tổ tuần tra xử lý vi phạm qua hình thức gián tiếp.
Đối với các trường hợp đậu đỗ sai vi phạm, chúng tôi là sẽ dán thông báo, kèm theo đó chúng tôi là sẽ in hình ảnh gửi về cho chủ phương tiện.
Bên cạnh đó chúng tôi sẽ gửi thông báo qua bên đăng kiểm xe để yêu cầu người chủ phương tiện tới cơ quan công an để xử lý.
Qua đây, chúng tôi cũng mong người dân là chấp hành tốt các biện pháp phòng chống dịch, ra đường đúng quy định, chấp hành tốt luật giao thông đường bộ để cho việc phòng chống dịch trên thành phố là đảm bảo.
Chủ động nắm bắt tình hình, Công an thành phố Đà Nẵng quyết định thành lập thêm hai tổ 911 bổ sung, tăng cường hiệu quả tuần tra đêm của lực lượng này.
Tình trạng thanh thiếu niên hỗn chiến, tụ tập đua xe trái phép gây mất trật tự an toàn giao thông cũng được phòng ngừa từ xa.
Quán triệt chỉ đạo lực lượng này là tăng cường liên tục trong cái thời gian vừa qua, nên là những cái vụ việc mà nó liên quan đến cái thanh thiếu niên mà vi phạm pháp luật trên lĩnh vực như đua xe trái phép rồi gây rối trật tự công cộng.
Những cái việc này thì đã được.
Các cơ quan chức năng công an từ thành phố đến các phòng nghiệp vụ cũng như là của công an quận huyện nắm được tình hình và phòng ngừa từ xa.
Nên những cái trong vài hôm trở lại đây thì từ là cái việc này là đã quán triệt đến cán bộ chiến sĩ nên cái tình hình nó bắt đầu nó ổn định.
Thích ứng linh hoạt trong giai đoạn mới, lực lượng cảnh sát giao thông còn tăng cường xử lý vi phạm giao thông qua hình thức phạt nguội, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn.
Ùn tắc giao thông, kiên quyết thực hiện mục.
Tiêu giảm ít nhất 5% số người chết do tai nạn giao thông năm 2025.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước vừa khởi tố bắt tạm giam và khám xét chỗ ở của Nguyễn Thị Thu Thảo.
Trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Thị Thu Thảo, nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 10 năm 2017, Thảo được ban giám đốc trung tâm giao nhiệm vụ phụ trách công tác tài chính kế toán của trung tâm.
Trong đó có trách nhiệm quản lý tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Từ ngày 10 tháng 8 năm 2015 đến ngày 13 tháng 10 năm 2017, Thảo đã lợi dụng quyền quản lý tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh.
Dùng thủ đoạn gian dối để lập các lệnh chi, ủy nhiệm chi, chuyển tổng cộng số tiền hơn 985 triệu đồng vào tài khoản cá nhân và người thân.
Toàn bộ số tiền này Thảo khai đã sử dụng vào việc tiêu xài cá nhân.
Với hành vi cướp giật tài sản, Phạm Minh Ánh trú tại thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã bị công an thành phố Tam Điệp bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Ánh khai nhận vào ngày 27 tháng 9 đã cùng một đối tượng điều khiển xe máy trên các tuyến đường tìm sơ hở của người dân để trộm cắp hoặc cướp giật tài sản.
Khi đi đến đoạn đường thuộc thôn 4C xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, phát hiện một người phụ nữ đang đỗ xe máy ở lề đường, hai đối tượng.
Áp sát cướp giật chiếc túi xách treo ở xe.
Đấu tranh mở rộng, Ánh khai nhận vào đêm 24 tháng 9 đã trộm cắp 3 bức tượng gỗ ở cầu Cọ, xã Yên Thắng, huyện Yên Mô.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang củng cố hồ sơ và tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an phường Thống Nhất vừa hoàn tất hồ sơ trình Ubnd tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai xử phạt hành chính 10 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người để phòng chống dịch.
Khuya ngày 6 tháng 10, Công an phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 10 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy tại căn nhà của vợ chồng Huỳnh Tấn Đạt ở tổ 2 khu phố 6, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ tại hiện trường.
Hai bộ dụng cụ để sử dụng ma túy cùng các thiết bị loa nhạc phục vụ cho việc bay lắc.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận sau khi tham gia sinh nhật một người bạn ở phường Hòa Bình thì về phòng của vợ chồng Đạt sử dụng ma túy, sau đó đã bị công an ập vào bắt quả tang cùng với tang vật.
Như vậy có thể thấy là trong thời gian vừa qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhiều loại tội phạm đã gia tăng hoạt động, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Các đối tượng hoạt động với những phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Bạc Liêu.
Hai vụ, 65 đối tượng phạm tội liên quan đến tàng trữ, sử dụng, vận chuyển trái phép chân ma túy với vật chứng thu giữ gần 2 kg ma túy các loại là kết quả mà lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt giữ từ khi tỉnh Bạc Liêu thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội cho đến nay.
Điều đáng nói, nhiều đối tượng vẫn ngang nhiên tụ tập ca hát và sử dụng trái phép chất ma túy tại các quán karaoke với quy mô lớn khi tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp. Trong cái thời gian dịch bệnh này thì nhiều cái đối tượng phạm tội ma túy đã lợi dụng là phương tiện xe luồng xanh, xe được ưu tiên để vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí
Miền Tây, trong đó có tỉnh Bạc Liêu để tiêu thụ. Và điều đáng nói hơn nữa là trong thời gian giãn cách xã hội thì nhiều cái chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện như là quán karaoke, nhà trọ, nhà cho thuê, khách sạn, vân vân là có hành vi tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên thực tế, các đối tượng hoạt động rất tinh vi bằng mọi thủ đoạn để qua mắt lực lượng chức năng.
Thậm chí một số đối tượng lợi dụng xe vận tải luồng xanh hỗ trợ phòng chống dịch trong thời gian giãn cách xã hội để mua bán vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Cụ thể, vào khoảng 0 giờ ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51G 65314 chở ba đối tượng đang tàng trữ 4 bịch ni lông chứa ma túy đá, 7 viên nén màu hồng với tổng trọng lượng trên 1,6 kg và gần 45 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đã thuê xe đăng ký luồng xanh hỗ trợ phòng chống dịch với giá 20 triệu đồng để đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến huyện Phước Long bán ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, lực lượng công an cũng bắt giữ hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chân ma túy, thu giữ nhiều gói ni lông bên trong có chứa nhiều hạt tinh thể nghi là ma túy, 37 viên nén và một số dụng cụ sử dụng trái phép chân ma túy cùng một khẩu súng ngắn.
Trong đợt thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ, thì đơn vị công an thị xã Giá Rai phối kết hợp với phòng ma túy của công an tỉnh.
Đã đấu tranh vô hiệu quả nhiều điểm.
Trong thời gian khoảng 5 tháng thì các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt đã điều tra, phát hiện, xử lý 6 vụ, 7 đối tượng khởi tố về hình sự.
Và phát hiện xử lý vi phạm hành chính đối với trên 70 đối tượng, xử phạt vi phạm hành chính gần 800 triệu đồng liên quan đến các hành vi vi phạm về phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên đèo Hạ My, quốc lộ 279, giáp ranh giữa Quảng Ninh và Bắc Giang.
Bình quân mỗi ngày có trên 300 lượt phương tiện vận chuyển hàng hóa qua lại, tập trung chủ yếu trong khung thời gian từ 20 giờ hôm trước đến 3 giờ sáng hôm sau.
Với phương châm nới lỏng nhưng không buông lỏng, bất chấp địa hình phức tạp, thời tiết khắc nghiệt, 18 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, quân sự và y tế.
Vẫn luân phiên thường trực 24 trên 24, kiểm soát tất cả người và phương tiện qua lại, phòng ngừa dịch bệnh xâm nhập, bảo đảm khép kín địa bàn.
Công an thành phố Hạ Long đã huy động các lực lượng.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt và các lực lượng khác thành lập 3 chốt phòng chống Covid, 2 chốt ở trên tuyến đường bộ và một chốt ở trên tuyến đường thủy nội địa.
Tất cả người và phương tiện trước khi vào thành phố Hạ Long đều được kiểm soát.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng bố trí các cái tổ công tác tuần tra kiểm soát trên các cái tuyến đường vào thành phố để xử lý nghiêm tất cả các cái phương tiện vi phạm về phòng chống dịch.
cùng với phương tiện phòng ngừa dịch bệnh xâm nhập bảo đảm khép kín địa bản
Việc duy trì kiểm soát người và phương tiện tại các cửa ngõ giao thông.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cũng đã phát động phong trào toàn dân giám sát.
Tố giác các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Qua đó đã phát hiện và kịp thời xử lý nhiều phương tiện vận chuyển hàng hóa từ địa phương khác vào Quảng Ninh.
Lợi dụng luồng xanh vi phạm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ sinh năm 1985 về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ phát hiện chủ tài khoản Facebook cá nhân.
Minh Long, Võ Hoàng Thơ đã đăng tải nhiều bài viết xuyên tạc chống phá đảng nhà nước, phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc.
Xấu trong đời sống xã hội. Tại cơ quan điều tra, Thơ đã thừa nhận hành vi đăng 47 bài viết có nội dung như trên bằng tài khoản Facebook cá nhân Minh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Thơ đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận để đăng tải, chia sẻ trên Facebook nhiều bài viết.
Có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, danh dự uy tín của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Các bài viết và bình luận của đối tượng Thơ đã tạo ra một diễn đàn trên mạng xã hội do nhiều đối tượng xấu phản động trong và ngoài nước tham gia.
Nhằm mục đích tuyên truyền xuyên tạc, chống phá chế độ, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của thành phố Cần Thơ nói riêng và đất nước nói chung.
Võ Hoàng Thơ từng công tác trong lĩnh vực báo chí, hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra xử lý theo pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề trên mạng viễn thông với số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng do Phạm Ngọc Long trú tại phường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Ngọc Long và năm đối tượng khác trong đường dây đánh bạc này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hàng chục máy điện thoại di động và nhiều bảng ghi lô đề.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến khi bị phát hiện bắt giữ, đối tượng Long và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội như Zalo, Messenger và tin nhắn SMS trên điện thoại với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Một đối tượng cướp tài sản có 4 tiền án về tội.
Trộm cắp tài sản, bỏ trốn khi đang chờ giám định tâm thần tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Đối tượng là Chu Quang Sáng, thường trú tại thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào ngày 29 tháng 9, Chu Quang Sáng là bị can có lệnh tạm giam do Công an huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước khởi tố về hành vi cướp tài sản, được đưa đến nhập viện tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa để giám định tâm thần.
Vào dạng sáng ngày 4 tháng 10, Sáng đã lợi dụng lúc đi vệ sinh thì khoét tường chui ra ngoài bỏ trốn.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã phối hợp với các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt đối tượng.
Sau 3 ngày, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước đã bắt được Sáng khi đang lẩn trốn ở bến xe miền Đông tp Hcm.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng nhiều và có nhiều diễn biến phức tạp với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi có xu hướng đan xen kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Trong đó thì có những vụ án lừa đảo trên không gian mạng gây thiệt hại lớn về tài sản và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Đây là đối tượng Lê Văn Bình ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn lên mạng xã hội lấy ảnh của người khác làm ảnh đại diện trang Facebook của mình.
Sau đó mạo danh để hỏi vay tiền, Bình đã dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt 13,5 triệu đồng của hai nạn nhân ở xã Tây Hồ, huyện Thọ Xuân.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Lê Thị Tâm ở xã Hoàng Đạt, huyện Hoàng Hóa còn tinh vi và manh động hơn khi lên mạng xã hội đặt mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang tên mình, sau đó lừa bán đất cho nhiều người dân trên địa bàn huyện Hoàng Hóa và thành phố Thanh Hóa để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Rồi thủ tục các thứ, mà khi đưa thì lại đưa bằng sổ giả. Khi mua về thì em cũng có phát hiện được là cái sổ này nó khác với cái sổ thường, nhưng mà Tâm nó vẫn bao biện rằng là đây là sổ thật. Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng từ đầu năm 2021 đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã liên tiếp nhận điều tra, xác minh và đấu tranh xử lý hơn 100 vụ việc liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng tài sản bị chiếm đoạt trên 100 tỷ đồng.
Bị hại của các đối tượng lừa đảo thường rất đa dạng, trong đó đa phần là phụ nữ và người già trên 60 tuổi.
Cá biệt cũng có trường hợp bị hại là cán bộ của các cơ quan nhà nước.
Mặc dù đã được lực lượng công an cảnh báo liên tục, thế nhưng do sự chủ quan và thiếu cảnh giác, đề phòng nên vẫn có nhiều người dễ dàng sập bẫy các đối tượng lừa đảo. Đặc biệt là có cái sự phối hợp với tất cả các cơ quan ban ngành, từ tuyên truyền dán tờ rơi, tuyên truyền trên mạng xã hội và đến từng nhà dân. Tuy nhiên là người dân là rất chủ quan và cũng như là không có cái việc xác minh thông tin trước khi là thực hiện các cái biện pháp giao dịch. Đề nghị với người dân là.
Có phát hiện những cái trường hợp hoặc là những cái hành vi có cái thủ đoạn như trên thì phải nhanh chóng báo cáo đến cơ quan công an gần nhất.
Trước những diễn biến phức tạp và hoạt động ngày càng tinh vi của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần phải đề cao tinh thần cảnh giác, thường xuyên cập nhật các thông tin về tội phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhất là thủ đoạn hoạt động phạm tội để nâng cao nhận thức, tự phòng tránh và bảo vệ tài sản của mình.
Để tội phạm lợi dụng hoạt động lừa đảo.
Vào ngày 8 tháng 10, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ nước lũ cuốn trôi nhóm 5 người khiến một người mất tích.
Theo thông tin ban đầu, vào 4 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 10, một nhóm 5 người đi chợ từ thôn Lệ Bắc, xã Duy Châu.
Huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam sang chợ La Tháp để bán nông sản.
Khi đi qua đoạn trũng thì bị dòng nước chảy xiết cuốn trôi 5 người.
Lúc này bốn người níu được một cánh cây.
Ven đường nên thoát nạn, người còn lại thì không may bị nước cuốn trôi mất tích.
Hiện các lực lượng của xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân.
Hai đầu của đoạn đường đã được các lực lượng chức năng chốt chặn không cho người dân qua lại.
Đề phòng có thêm sự việc đáng tiếc xảy ra.